Đây là một ngôi chùa cổ, di tích lịch sử đã chứng kiến nhiều sự đổi thay.
Đặc điểm là địa hình có tường mái thấp, kẻ gian dễ dàng bật tường nhảy vào để thực hiện hành vi phạm tội.
Trước đây cổng ngoài là nhà chùa không khóa vì được cùng chung với dân là không khóa. Thế là trộm nó đi xe máy vào hẳn vào trong sân sân chùa này được. Và nó đứng lên trên chỗ bậc này, nó trèo lên trên cái mái này luôn. Trong thời gian vừa qua, nhiều cơ sở thờ tự đã xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Các đối tượng thường giả danh là người đi lễ chùa để dễ dàng quan sát địa điểm.
Khi thấy sơ hở thì ngay lập tức gây án.
Tại chùa Sâm Dương, xã Ninh Sở, huyện Thường Tín, Hà Nội cũng đã bị kẻ gian trộm mất một chiếc chuông bằng kim loại nặng khoảng 90 kg.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an nhận định rằng để lấy được chiếc chuông chùa như thế này.
Thì kẻ gian phải là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp, am hiểu về địa hình, địa vật tại chùa. Trên địa bàn huyện Thường Tín là với địa bàn rất là rộng, 28 xã một thị trấn, thì tổng số lượng đình đền chùa lên đến khoảng hơn 400 đình đền chùa. Mà đa số các đình đền chùa này thì những người trông coi là những người có tuổi đời rất là lớn. Và cái việc cửa giả rồi công tác.
An ninh tại các đỉnh đền chùa này là rất là lỏng lẻo.
Sau khi nhận được đơn trình báo của nhiều cơ sở thờ tự, Công an thành phố Hà Nội đã lập chuyên án để truy tìm và bắt giữ các đối tượng.
Sau nhiều ngày đêm mật phục theo dõi, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Huy.
Sinh năm 1982 tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội, là đối tượng cầm đầu đường dây ăn trộm cổ vật ở nhiều đình chùa tại Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Huy là đối tượng có tiền án tiền.
Sự về tội trộm cắp cổ vật nên có nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mặt các thiết bị an ninh lẫn chọn thời điểm gây.
Án. Cách thức các em trộm như thế nào khi mà đi hai người? Em phân công các thứ ra sao? Em phân công thì.
Một người đứng ngoài trông và một người vào.

Lấy ghế bắc lên để cắt camera đi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huy khai nhận.
Hắn đã quen biết với Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1990, tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam trong tù.
Khi ra tù, ngựa quen đường cũ, bọn chúng lại tiếp tục thực hiện hành vi phạm pháp một cách danh ma hơn.
Hậu có nhiệm vụ chở Huy đi canh gác ở ngoài.
Mỗi một vụ bọn chúng mất khoảng từ 1 tiếng rưỡi tới 3 tiếng để lấy trộm.
Hậu sẽ được trả công theo từng món đồ.
Trộm cắp tài sản, đồng thời có vài chục năm trong nghề buôn bán đồ cổ. Cái đồ này thì nhiều khách vãng lai qua lại nhiều, nhiều người gạ mua bán này nọ thì mình vì lợi.
Lợi nhuận lớn, trong khi đó, việc truy tìm cổ vật bị đánh cắp thường gặp rất nhiều khó khăn.
Để điều tra những vụ trộm cắp này thì rất là khó khăn.
Vì các cái đình đền chùa thì thường ở những cái nơi vắng xa dân cư.
Và khi đối tượng gây án thì đều không để lại dấu vết.
Tức là các đối tượng đều đeo găng tay và không để lại dấu vết.
Và nhân chứng ở hiện trường và xung quanh hiện trường thì hầu như là không có.
Ban chuyên án gặp rất nhiều khó khăn bởi các đối tượng không để lại bất cứ một dấu vết nào.
Tất cả những lối ra vào đột nhập vào các địa điểm thờ cúng, tín ngưỡng này, các đối tượng thuộc như trong lòng bàn tay.
Sở dĩ các đối tượng dễ dàng gây án bởi nhiều đền, chùa, nơi thờ tự ở những nơi vắng người qua lại.
Xa khu dân cư, có nơi không có người trông coi, tường bao quanh thấp tạo điều kiện cho kẻ gian dễ dàng đột nhập.
Ban chuyên án đã thu giữ được như đỉnh đồng tròn ngũ sự thời Lê, đèn hoa dấu sáp nến, chân đỉnh và đỉnh đồng tam sự.
Những cổ vật này không chỉ có giá trị lớn về kinh tế mà còn có ý nghĩa vô giá về lịch sử.
Đối tượng Nguyễn Văn Huy và Nguyễn Văn Hậu đã gây ra 13 vụ trộm cắp cổ vật.
Còn Nguyễn Văn Toàn là đầu ra tiêu thụ.
Nhóm này đều có nhiều tiền án tiền sự, lại có kinh nghiệm trong việc xác định giá trị, niên đại cổ vật.
việc gây án cũng đều có nhiều tiền án tiền sự
Thụ tài sản được thực hiện một cách khép kín.
Sau khi bắt giữ thì đã thấy cái phương thức thủ đoạn của chúng là đều được chuẩn bị sẵn.
Các đối tượng trộm đã có đối tượng tiêu thụ trước, hứa hẹn sẽ sau khi trộm được các cổ vật này thì sẽ bán cho đối tượng tiêu thụ.
Và trước khi trộm thì chúng đều chuẩn bị kỹ về xe máy thì để tránh sự phát hiện của công an thì đã che biển kiểm soát.
Và chọn vào những thời điểm thường là những cái đêm mà trời mưa bão.
Để hạn chế tình trạng trộm cắp cổ vật, đồ thờ tự tại các di tích lịch sử, đình chùa.
Người trụ trì, quản lý, trông coi các di tích cần phải nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác trong việc bảo vệ các cổ vật, đồ thờ tự bằng các biện pháp cụ thể như gia cố.
Thay thế các cửa ra vào không đảm bảo an toàn.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát và hệ thống cảnh báo chuyển động.
Cắt cử người làm nhiệm vụ bảo vệ tại các di tích lịch sử, nhất là vào ban đêm.
Đối với các cổ vật có giá trị cao về lịch sử, văn hóa, các đồ độc bản.
Thì có thể đặt làm bản sao và trưng bày bản sao của cổ vật.
Để nếu xảy ra mất cắp thì giảm thiểu được tối đa về thiệt hại.